Nhân dịp Tết Trôn Trần Nam Thờ Mây năm nay, các đơn vị trong lực lượng vũ trang quân khu 9 tổ chức nhiều hoạt động giải trí.
Nhằm tạo không khí vui tươi, đầm ấm cho sư đoàn 8, nơi có gần 300 cán bộ chiến sĩ là người dân tộc Khmer.
Là người dân tộc Khmer đang học tập và sinh hoạt tại đơn vị.
Với binh nhất Kim Sơn Danh, tuy xa gia đình nhưng anh vẫn được đón một cái Tết ấm áp, thắm tình đồng chí đồng đội.
Chính sự quan tâm của chỉ huy các cấp đã làm cho chiến sĩ trẻ này phần nào quên đi nỗi nhớ nhà.
Năm nay là năm thứ hai tôi được đơn vị tạo điều kiện cho đón Tết Chôl Thmây.
Qua lần này tôi cảm thấy rất vui và hạnh phúc khi được tự tay mình sắp xếp mâm ngũ quả và trang trí lại bàn thờ Tết.
Được đơn vị tổ chức nhiều hoạt động vui chơi giải trí và phong trào văn hóa văn nghệ.
Qua đó tôi cảm thấy hạnh phúc và hứa là sẽ cố gắng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Hơn một tuần qua.
Cán bộ chiến sĩ ở trung đoàn đã chuẩn bị rất kỹ các tiết mục ca múa để biểu diễn trong ngày họp mặt.
Đây là một trong những hoạt động nổi bật không thể thiếu của đồng bào Khmer trong 3 ngày Tết cổ truyền.
Nhân dịp Tết cho năm nay, tôi và gia đình tôi tổ chức lên thăm con đang huấn luyện tại Trung đoàn 9.
Tôi rất vui vì đơn vị đã tổ chức cho con em chúng tôi một cái Tết rất là đầm ấm, vui.
Như ở nhà.
Động viên con mình học tập rèn luyện tốt, sớm hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Có một nét mới là trung đoàn cũng phối hợp với các huyện, đặc biệt là hai huyện của tỉnh Trà Vinh có anh em người dân tộc là đông.
Một huyện là trên 60 đồng chí.
Cho nên là trung đoàn cũng mời huyện, ban chỉ huy quân sự huyện cũng như đảng ủy quan huyện lên để cùng vui và chúc mừng Tết anh em người dân tộc Khmer trong cái dịp này.
Sự hào hứng sôi nổi của các trò chơi dân gian.
Làm cho không khí Tết cổ truyền trôn.
Năm Thơ Mây thêm vui tươi.
Các hoạt động đã tạo cơ hội cho cán bộ chiến sĩ được giao lưu học hỏi.
Làm cho ngày Tết cổ truyền này không còn của riêng đồng bào dân tộc Khmer.
Qua đó, góp phần làm thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết gắn bó giữa đồng chí đồng đội trong đơn vị.